Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Vi Văn Thoại.
Sinh năm 1970, trú tại thôn Nà Đon, xã Đội Cấn, huyện Tràng Định về hành vi giết người.
Do nhiều năm mâu thuẫn tranh chấp đất đai với gia đình của anh trai ruột, vào lúc khoảng 16 h ngày 27 tháng 1.
Tại đoạn ngã ba Pò Giang thuộc thôn Nà Đon, xã Đội Cấn, huyện Tràng Định, Thoại đã dùng súng kíp tự chế.
Có cha đầu đạn vũ khí quân dụng bắn vợ chồng cháu ruột là Vi Văn Bình và chị Nông Thị Huệ.
Sau khi gây án, Thoại đã bỏ trốn sang Trung Quốc để làm thuê.
Cho đến ngày 12 tháng 2 vừa qua, đối tượng quay về cùng vợ là Hoàng Thị Duyên lẩn trốn lần nhà.
Lẩn trốn ở gần nhà trong hang và chiếc hầm tại khu đồi Khuổi Kẹn, thôn Nà Đon, xã Đồi Cấn.
Thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Duyên biết tin chồng bị bắt đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an thu giữ tang vật của vụ án gồm một khẩu súng tự chế, hơn 60 viên đạn.
Gam đạn bi gang, gần 82 gam thuốc súng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.